Thông tin vô tình tạo điều kiện cho cái việc là thực hiện cái đối tượng thực hiện cái hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng. Trước thủ đoạn lừa đảo trên, người dân cần nâng cao cảnh giác khi tham gia giao dịch các mặt hàng trên không gian mạng.
Không tự ý đặt mua các mặt hàng trái quy định pháp luật vì có thể trở thành đối tượng của các vụ việc vi phạm pháp luật.
Hạn chế chia sẻ các thông tin cá nhân, hình ảnh đời tư một cách công khai trên không gian mạng.
Cẩn trọng khi chia sẻ thông tin cá nhân trong các giao dịch dân sự, mua bán hàng online.
Vì dữ liệu cá nhân hiện nay là một trong những nguồn để các đối tượng xấu thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, liên tiếp có thêm những nạn nhân mới bị mất tiền từ vài chục triệu đồng đến cả tỷ đồng cho các đối tượng lừa đảo qua mạng.
Nhiều hình thức lừa đảo không hề mới, thế nhưng vẫn có thêm những người dân bị sa bẫy.
Trong đó, lợi dụng dịp cuối năm, người dân tăng cường trao đổi mua bán giao dịch.
Nhiều chiêu trò lừa đảo mới đã xuất hiện bủa vây trên các trang mạng xã hội.
Cục An toàn thông tin tiếp tục đưa ra khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân, không thực hiện bất kỳ giao dịch nào trên mạng xã hội nếu chưa xác minh.
Và không làm theo bất kỳ hướng dẫn nào từ các số điện thoại lạ gọi đến.
Đây là đối tượng vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lập Facebook giả danh là cán bộ công an. Qua mạng xã hội, đối tượng này đã lừa nạn nhân lấy tiền chạy án.
Còn đây là nạn nhân của hai vụ lừa đảo liên tiếp sau khi bị lừa mất 90 triệu đồng đăng ký cho con thi IELTS qua mạng.
Người phụ nữ này lại tiếp tục bị lừa gần 25 triệu đồng vì nghe theo lời của các đối tượng hỗ trợ lấy lại tiền.
Các thủ đoạn này tuy không mới nhưng vẫn có không ít nạn nhân sập bẫy.
Đánh vào cái tâm lý của nạn nhân, đó là thứ nhất là sự hám lợi, sự tính vụ lợi. Cho nên là khi mà đưa ra những cái gì có lợi, như là cái gọi là đầu tư vào những cái lợi nhuận nó rất là cao, hoặc là các đối tượng dựa vào cái tâm lý thiếu sự gọi là thiếu hiểu biết về pháp luật, thiếu hiểu biết về kiến thức xã hội, thì làm cho nạn nhân không biết đâu là thật và hoảng sợ.
Trong tuần qua, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã phát đi cảnh báo 5 hình thức lừa đảo mới.
Bao gồm mời chào nâng cấp thẻ tín dụng, mượn danh cơ sở cầm đồ cho vay nặng lãi, mạo danh lãnh đạo cấp tỉnh, cấp huyện, gọi điện lừa đảo lãnh đạo, cán bộ công chức xã.
Quà tặng không đồng và lừa đảo xuất khẩu nông sản Trung Quốc qua các website.
Bên cạnh đó, lợi dụng thời điểm cuối năm khi các giao dịch trực tuyến tăng mạnh, các đối tượng cũng đang gia tăng nhiều chiêu trò thủ đoạn khác nhau. Vì liên quan đến thời điểm cuối năm, thời điểm diễn ra khá nhiều sự kiện cũng như cái chương trình khuyến mãi có nhãn hàng hay là có những cái chương trình tặng quà cuối năm tri ân, thì cũng lợi dụng những cái đấy thì các đối tượng lừa đảo cũng lợi dụng giả mạo cũng như là sản xuất ra những cái thông tin để lừa đảo chiếm tiền, chiếm đoạt cái sự tin tưởng của người dân, xong rồi chiếm tài chính của người dân.
Với đặc thù hoạt động trên không gian mạng, các đối tượng lừa đảo thường che giấu địa chỉ IP thật, sử dụng nhiều số điện thoại rác.
Tài khoản mạng xã hội ảo, tài khoản ngân hàng mua lại và móc ngoặc với các đối tượng nước ngoài.
Do đó, công tác đấu tranh, ngăn chặn và thu hồi tài sản đã bị chiếm đoạt gặp không ít khó khăn.
Chính vì vậy, việc chủ động phòng ngừa là hết sức quan trọng.
Trong đó mỗi người dân cần phải tự nâng cao kiến thức để bảo vệ chính mình.
Đối với dịp cuối năm như này, đối với những thông tin trên không gian mạng.
Thì mọi người dân hãy luôn cẩn trọng là bình tĩnh, tiếp nhận thông tin và luôn phải kiểm tra lại.
Và đối với tất cả những tài khoản mà trực tuyến hay tài khoản ngân hàng.
Hãy luôn tuân thủ mọi chính sách bảo mật của đơn vị cung cấp dịch vụ.
Cài đặt tất cả những cái tính năng bảo mật cho điện thoại hay là những tài khoản ngân hàng, tài khoản mạng xã hội.
Chúng ta không dễ dàng gì cung cấp các cái thông tin cá nhân, tài khoản cá nhân.
Do những người lạ kết nối với những người mà chúng ta chưa kiểm chứng.
Bên cạnh đó chúng ta cũng không chia sẻ những cái vấn đề mà cá nhân tình cảm riêng tư nhiều.
Ở trên cái không gian mà chúng ta cảm thấy nó không an toàn.
Và khi có dấu hiệu của lừa đảo, có dấu hiệu đó thì chúng ta phải kịp thời báo ngay.
Cho cơ quan công an gần nhất để qua đó các cơ quan này có cơ sở, có tài liệu căn cứ.
Để tiến hành điều tra, khám phá, đấu tranh ngăn chặn.
Bên cạnh việc hạn chế chia sẻ thông tin cá nhân trên không gian mạng.
Cục An toàn Thông tin cũng đã đưa ra hai kỹ năng cơ bản quan trọng khác.
Để đảm bảo an toàn thông tin cá nhân, đó là sử dụng mật khẩu an toàn.
Và chủ động nâng cao kiến thức bảo mật để bảo vệ tài khoản cá nhân trên mạng.
Nếu thấy nghi ngờ thì cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc gửi thông tin tới tổng đài 156 để cung cấp thông tin.
Nhằm xác minh, chặn lọc các số điện thoại lừa đảo.
Bộ Xây dựng vừa có báo cáo Thủ tướng về đăng ký.
Số lượng dự án nhà ở xã hội, số lượng đăng ký nhà ở xã hội năm 2024 của các tỉnh thành phố trong cả nước.
Theo đó, kế hoạch phát triển nhà ở thủ đô giai đoạn 2021-2025 là 18.700 căn.
Số dự án đã có chủ trương nhưng chưa triển khai là 28 dự án mới với 22.890 căn.
Giai đoạn 2021-2023, Hà Nội triển khai 5 dự án với 5.200 căn hộ.
Bước sang năm 2024, Hà Nội đăng ký hoàn thành 3 dự án với hơn 1.180 căn hộ.
Thành phố Hồ Chí Minh năm 2021 2023 hoàn thành 2% mục tiêu và năm 2024.
Địa phương này đăng ký hoàn thành 6 dự án với 2.765 căn hộ.
Theo báo cáo, Bình Dương là địa phương đăng ký hoàn thành nhiều căn hộ nhà ở xã hội nhất.
Với 20 dự án và 4.500 căn hộ.
Với nhiều tỉnh thành miền núi không đăng ký.
Năm 2024, tổng cộng cả nước sẽ có 108 dự án nhà ở xã hội đăng ký hoàn thành.
Với hơn 47.500 căn hộ.
Theo chiến lược phát triển ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam đến năm 2030.
Việt Nam đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ đạt khoảng 45% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Tham gia bảo hiểm xã hội.
Theo mục tiêu này, nông dân và lao động khu vực phi chính thức tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chiếm khoảng 2,5% lực lượng lao động trong độ tuổi, khoảng 55% số người sau độ tuổi nghỉ hưu.
Được hưởng lương hưu, bảo hiểm xã hội hàng tháng và trợ cấp hưu trí xã hội.
Khoảng 35% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Trên 95% dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Để đạt được các mục tiêu chiến lược cũng đã đề ra 8.
Nhiệm vụ và giải pháp.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, chiến lược phát triển ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, thể hiện sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo sâu sắc toàn diện.
Của Đảng, Quốc hội, Chính phủ đối với công tác bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Nhằm đảm bảo an sinh xã hội, ổn định đời sống nhân dân và người lao động.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán 2024, phố cổ Hội An của tỉnh Quảng Nam.
Đã thu hút lượng lớn khách du lịch đến thưởng ngoạn mỗi ngày.
Theo ghi nhận, dù không phải là mùa cao điểm du lịch, tuy nhiên trong những ngày này.
Phố cổ Hội An bất ngờ đón hàng nghìn lượt khách du lịch đến vui chơi ngắm cảnh.
Các bãi đỗ xe luôn trong tình trạng kín chỗ, không chỉ xe cá nhân, xe của các hãng lữ hành.
Cũng nối đuôi nhau đưa khách về phố cổ. Lượng khách được ghi nhận đông hơn vào dịp cuối tuần.
Khách nội địa, khách nước ngoài cũng chọn trang phục áo dài để chụp ảnh.
Ghi lại kỷ niệm với Hội An.
Thưa quý vị, không chỉ giúp cải thiện thu nhập, những năm gần đây đã có những hộ gia đình.
Ở thị xã Buôn Hồ của tỉnh Đắk Lắk trồng và làm giàu nhờ bán hoa đào vào dịp Tết.
Nếu như trước đây bà con tự mầy mò nghiên cứu thì bây giờ nhận thấy lợi thế phát triển lớn.
Địa phương đã tạo điều kiện thành lập các hợp tác xã để bà con liên kết sản xuất.
Theo một quy trình chuẩn có quy mô, mở ra hướng đi bền vững.
Hoa đào ở Đắk Lắk. Hợp tác xã Hoa Đào Đoàn Kết có 21 hộ tham gia với diện tích sản xuất tập trung 17 ha.
Đây là hợp tác xã về sản phẩm hoa đào đầu tiên ở miền Trung Tây Nguyên.
Mặc dù mới thành lập từ tháng 4 năm 2023, hợp tác xã luôn nhận được sự quan tâm.
Hỗ trợ của chính quyền địa phương, khuyến khích tạo mọi điều kiện để các hộ có cơ hội học tập.
Khoa học kỹ thuật, kinh nghiệm sản xuất ở nhiều nơi, áp dụng phù hợp với khí hậu, thổ nhưỡng ở địa phương. Bên thị xã đấy đưa các nghệ nhân hàng đầu vào đây giúp.
hợp tác xã hòa đào đoàn kết có hai mươi một hộ tham gia với diện tích sản xuất tập trung mười bảy hectare
mặc dù mới thành lập từ tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba hợp tác xã hòa đào đoàn kết có hai mươi một hộ tham gia với khí hậu thổ nhưỡng ở địa phương khí hậu thổ nhưỡng ở địa phương
Bảo an toàn giao thông và tạo điều kiện thuận lợi trong sinh hoạt, kinh doanh, vui chơi, giải trí của nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh thông báo tạm dừng thi công đào đường trong phạm vi bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Thời điểm tạm dừng thi công trong 15 ngày, từ ngày 2 tháng 2 năm 2024, tức ngày 23 tháng Chạp, đến hết ngày 17 tháng 2 năm 2024, mùng 8 tháng Giêng.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu chủ đầu tư tất cả các công trình thi công đào tường có.
Trách nhiệm đôn đốc đơn vị thi công khẩn trương dọn dẹp vệ sinh khu vực công trường.
Tái lập lại toàn bộ các đoạn đường đang thi công và trả lại nguyên trạng mặt đường kể từ ngày 28 tháng 1 năm 2024, tức ngày 18 tháng Chạp.
Đến trước ngày 2 tháng 2 năm 2024, tức ngày 23 tháng Chạp.
Đối với các công trình có kế hoạch tổ chức thi công tồn tại rào chắn trong dịp Tết Nguyên đán.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị các chủ đầu tư thực hiện theo đúng quy định về thi công công trình.
Trên phạm vi bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Vietjet tiếp tục được Airline Rating, đơn vị uy tín chuyên đánh giá về dịch vụ và an toàn hàng không.
Thế giới vinh danh trong nhóm hàng không an toàn nhất thế giới năm 2022.
Airline Ratings đánh giá hơn 385 hãng bay toàn cầu dựa trên hồ sơ an toàn bay trong các năm gần đây.
Độ tuổi của các đội tàu đang khai thác, dữ liệu thẩm định của các cơ quan hàng không trong nước.
Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO và các tổ chức hàng không quốc tế khác.
Trong đó Vietjet cùng các thương hiệu hàng không chi phí thấp uy tín và vượt trội trên thế giới của châu Âu, châu Mỹ.
Như Ryanair, EasyJet, Frontier liên tiếp nhiều năm có mặt trong top 10.
Thể hiện sự xuất sắc trong việc duy trì an toàn bay vượt trội cho hành khách và đoàn bay.
Airline Ratings đánh giá, Vietjet có chỉ số xếp hạng an toàn hàng không tuyệt đối 7 trên 7 sao.
Mức cao nhất thế giới mà hãng đã duy trì liên tiếp từ năm 2018 đến nay.
Sau khi cơn sốt đi qua thì nhiều tiệm bánh đồng su phô mai tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu rơi vào cảnh ế ẩm, vắng bóng người mua.
Để giữ chân khách thì người bán chỉ còn cách là giữ vững hương vị ban đầu, hoặc là có chăng thì thêm những chương trình khuyến mãi.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Thời gian đầu khi mới xuất hiện, loại bánh đồng xu phô mai này đã làm mưa làm gió trên thị trường.
Trên khắp các mạng xã hội và đường phố đã có hàng trăm tiệm bánh lớn nhỏ mọc lên.
Thu hút một lượng khách khổng lồ tìm đến mua ăn thử.
Tuy nhiên, chỉ sau khoảng hơn một tháng gây sốt và trở thành trào lưu của giới trẻ.
Thì hiện nay phần lớn các cửa hàng bán loại bánh đồng xu phô mai này đều rơi vào cảnh vắng bóng người mua.
Rất là khác biệt so với các cái xe khác ở bên dưới kia.
Mình cảm nhận được là mùi vị rất là thơm ngon, béo ngậy.
Mình là người thích ăn phô mai nên là anh chị lúc nào cũng ưu tiên cho mình thêm là nhiều phô mai.
Ghi nhận tại một điểm bán bánh đồng xu trên đường Lê Hồng Phong, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Quầy bánh được xếp ngay ngắn, bếp nướng cũng được vệ sinh sạch sẽ sau mỗi mẻ bánh.
Bánh ở đây có nhiều nhân khác nhau như xúc xích, pate, phô mai.
Nhưng trong đó, nổi bật nhất phải kể đến món bánh phô mai kéo sợi.
Tuy nhiên lượng khách ghé mua lại có phần lác đác.
Nguyên nhân được cho là do kết cấu của bánh, vốn chỉ cần để nguội một chút là bánh sẽ đặc lại.
Để thưởng thức chuẩn vị ngon nhất thì chiếc bánh phải được ăn ngay khi bánh còn nóng.
Và không phù hợp để đặt hay mua mang về.
Phần lớn những người tìm đến mua bánh đồng xu là các bạn trẻ thích ăn vặt.
Đối với cái món này thì em thấy là một món ăn vặt thì nó cũng rất là ok.
Tại vì ở đây bán khá là nhiều vị, có rất là nhiều vị để mà chúng ta lựa chọn.
Nên là em nghĩ là một món ăn vặt.
Lâu lâu chúng ta ăn thì nó sẽ rất là phù hợp.
Nhưng mà em thường xuyên không có ăn nhiều tại vì em thấy nó hơi ngán một chút.
Còn hiện tại thì em thấy là chỗ này là ngon nhất đối với cá nhân em.
Hiện tại đúng là cái trào lưu bánh đồng xu nó chỉ là một cái trào lưu lướt qua thôi.
Nhưng mà hiện á, thì cái bánh này nó cũng tiện ở chỗ là có một vài bé học sinh đi học thêm.
Thì cũng có thể mua ăn giống như kiểu là ăn giữa bữa để đi học thêm hoặc này nọ.
Hoặc là có nhiều bạn trẻ đi làm thêm, người ta không kịp mua đồ ăn đi.
Thì họ cũng ghé vô, cũng mua một hai cái, cũng ăn.
Thì nói chung ngày xưa thì nó hot thì lúc nào cũng đông.
Bây giờ thì nó lướt qua thì cũng coi như là một cái trend, như là giống như chạy tranh giả tay vậy thôi.
Lúc đầu thì hot, lúc sau thì cũng từ từ nó cũng sẽ vắng.
Lúc đầu ước chừng là một ngày bán cỡ 700-800 khách, còn bây giờ thì cỡ trăm mấy.
Nhưng mà là khách quen, tới mua nhiều, mua hai ba cái.
Bây giờ mình giữ khách là chất lượng bánh là đầu tiên.
Với mình có chương trình khuyến mãi để mình tặng khách.
Khách cũ quay lại mua nhiều là ra là có chương trình khuyến mãi liên tục.
Để giữ chân khách, một số tiệm bánh còn bán kèm thêm các loại bánh con cá và một số loại bánh khác.
Trào lưu là vậy và cũng không phải lần đầu tiên món ăn trào lưu gây sốt trên mạng xã hội sớm nợ tối tàn.
Trước đó từng có rất nhiều món như bánh mochi chấm kem sữa, bánh mì bơ tỏi phô mai, cà phê muối.
Công thức chung của các món trào lưu này là gây sốt và bán chạy trong một thời gian ngắn và sẽ sụt giảm sau trào lưu.
Trên thực tế tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn không ít điểm bán bánh đồng xu phô mai.
Nhưng lượng khách chỉ dừng lại khoảng trên 100 lượt mỗi ngày và đa số là khách quen.
Và đến đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.